Văn phòng Chính phủ đã tổ chức lễ phát động ủng hộ đồng bào Nam Trung Bộ khắc phục hậu quả thiên tai lũ lụt.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, các phó thủ tướng cùng toàn thể cán bộ công chức viên chức của Văn phòng Chính phủ.
Đã tham dự buổi lễ và tham gia ủng hộ.
Trước những thiệt hại liên tiếp do mưa lũ gây ra tại các tỉnh miền Trung.
Đây là lần thứ hai Văn phòng Chính phủ tổ chức quyên góp ủng hộ.
Hưởng ứng lời kêu gọi của Thủ tướng Chính phủ và Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Ngày 18 tháng 10 năm 2016, cán bộ công chức viên chức, người lao động Văn phòng Chính phủ.
Đã quyên góp ủng hộ đồng bào miền Trung khắc phục hậu quả thiên tai lần 1 với số tiền gần 400 triệu đồng.
Với tinh thần tương thân tương ái, lá lành đùm lá rách, chung tay chia sẻ kịp thời.
Giúp đỡ hỗ trợ trước những khó khăn mất mát của đồng bào Nam Trung Bộ do đợt mưa lũ kéo dài gây ra.
Trong lần thứ hai quyên góp này, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng.
Đã kêu gọi cán bộ công chức viên chức và người lao động Văn phòng Chính phủ.
Tham gia ủng hộ tối thiểu mỗi người một ngày lương.
Toàn bộ số tiền quyên góp được sẽ chuyển kịp thời đến đồng bào Nam Trung Bộ.